Nhằm giảm thiểu thời gian xuất nhập cảnh cho người dân, thời gian qua cửa khẩu quốc tế Lào Cai đã đưa vào hệ thống kiểm soát người tự động vào vận hành dựa trên công nghệ nhận diện vân tay và khuôn mặt, giúp giảm thời gian giải quyết thủ tục xuất nhập cảnh xuống chỉ còn khoảng vài giây.
Hệ thống kiểm soát xuất nhập cảnh tự động dựa vào đặc điểm sinh trắc học để kiểm tra như là vân tay, khuôn mặt. Và khi người dân đi qua trạm kiểm soát thì chỉ cần đưa giấy thông hành vào máy đọc để xác nhận thông tin, sau đó xác nhận vân tay, khuôn mặt. Khi máy xác nhận các thông tin chính xác thì cửa tự động mở để có thể thông quan.
Thời gian của toàn bộ quy trình này chỉ hết khoảng 5 đến 10 giây. Sau 2 tháng triển khai thì hiện tại mỗi ngày có gần 4.000 lượt người dân tham gia làm thủ tục qua hệ thống kiểm soát xuất nhập cảnh tự động.
Việc triển khai hệ thống kiểm soát xuất nhập cảnh tự động đã tạo bước đột phá trong quá trình giải quyết thủ tục xuất nhập cảnh, nhất là vào những dịp cao điểm như là cuối tuần hay là lễ Tết.